hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sau khi kiểm tra tuyến cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi. Đây cũng là nội dung của bài viết được đăng tải trên.
Số ra ngày hôm nay. Tuyến cao tốc này bị hư hỏng mặt đường chỉ sau một tháng đưa vào khai thác. Thứ trưởng Lê Đình Thọ khẳng định việc hư hỏng nguyên nhân chính là do chất lượng thi công bê tông nhựa.
Đây là việc làm thiếu trách nhiệm từ chủ đầu tư đến nhà thầu, các đơn vị thi công, tư vấn giám sát.
Còn sai sót ở khâu nào để xảy ra tình trạng này, Bộ đang kiểm tra và làm rõ trách nhiệm cá nhân, tập thể.
Hệ thống điện như mạng nhện dễ đứt gãy khi mưa gió, làm chập điện khiến nhiều người chết trong thời gian qua.
Ai chịu trách nhiệm về việc này? Đây là câu hỏi được đặt ra trong bài viết Hiểm họa từ điện thiếu an toàn được đăng trên báo Thanh Niên.
Chỉ trong vòng 2 ngày từ tối ngày 12 đến chiều ngày 13 tháng 10.
Người dân miền Tây bàng hoàng với 3 vụ tai nạn và sự cố điện xảy ra tại Cần Thơ, Long An, Tiền Giang.
Người dân địa phương mong muốn chính quyền làm rõ trách nhiệm của cơ quan đơn vị để xảy ra tai nạn làm hai học sinh tử vong.
Tại sao dây điện đứt rơi xuống mà rơ le tự động không ngắt điện?
Và theo ý kiến của các luật sư thì cần khởi tố vụ án để điều tra nguyên nhân.
Thông tin chi tiết quý vị và các bạn tìm đọc trên trang nhất, trang 2 và trang 3.
Nông sản Việt kết nối cung cầu là khâu yếu nhất là bài viết được đăng trên báo Lao động.
Đây cũng là nhận định của Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ tại Diễn đàn Nông dân Việt Nam lần thứ ba tổ chức vào sáng ngày 14 tháng 10.
Được mùa rớt giá cứ lặp đi lặp lại nhiều năm qua, Phó Thủ tướng cho rằng cần tháo gỡ khâu yếu nhất cung cầu trong chuỗi giá trị nông sản Việt.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng cho biết 80-90% sản phẩm nông nghiệp của Việt Nam xuất khẩu chủ yếu dưới dạng thô sang thị trường các nước.
Hoặc xuất qua đường tiểu ngạch sang Trung Quốc nên giá trị thu về không cao, thậm chí bị ép giá.
Nhà hát đạt chuẩn từ ước mơ đến hiện thực, cấp thiết và minh bạch được đăng trên báo Sài Gòn Giải Phóng.
Dự án nhà hát giao hưởng, nhạc và vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh không phải mới có gần đây mà thực tế đã có chủ trương từ gần 20 năm trước.
Đến năm 2012, trong quyết định số 3165 về phê duyệt đồ án điều chỉnh quy hoạch khu đô thị Thủ Thiêm tỷ lệ 1 trên 2.000.
Ubnd tp Hồ Chí Minh đã quy hoạch các khu chức năng, trong đó có nhà hát giao hưởng, nhạc và vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Theo số liệu thống kê.
Từ Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh, dự án xây dựng nhà hát giao hưởng, nhạc và vũ kịch Thành phố Hồ Chí Minh là hơn 1.500 tỷ đồng.
Chiếm 4% trong tổng kinh phí xây dựng trường học, bệnh viện ở thành phố trong 5 năm qua.
Tuy nhiên, một vấn đề mà dư luận cũng quan tâm hiện tại là thực hiện dự án như thế nào?
Kiểm tra giám sát quá trình việc thực hiện để tránh lặp lại vết xe đổ như tình trạng nhà hát nghệ thuật cải lương Trần Hữu Trang.
Xây mới hoàn toàn nhưng chất lượng kém, không đạt chuẩn.
Dường như những lo ngại về khả năng kiểm soát lạm phát năm 2018 vẫn là một thực tế đang hiện diện.
Khi mà một số yếu tố tác động đến chỉ số giá tiêu dùng CPI có thể gia tăng diễn biến bất lợi hoặc khó đoán định.
Hà Nội cũng không phải là ngoại lệ. Vấn đề kìm hãm đà tăng CPI là yêu cầu cấp bách khi chỉ còn ít thời gian nữa là hết năm kế hoạch 2018.
Kiềm chế lạm phát năm 2018, tháo gỡ những yếu tố liên quan là bài viết được đăng tải trên báo Hà Nội Mới.
CPI bình quân.
Của Hà Nội 9 tháng năm 2018 tăng 3,99% so với cùng kỳ năm trước, tức là tăng cao hơn mức trung bình cả nước và gần như đã kịch trần.
Nếu có tình huống bất lợi hoặc có yếu tố bất ngờ xảy ra ngoài ý muốn, CPI cả nước có thể vượt mức cho phép, tức là tăng cao hơn 4%.
Trong khi CPI Hà Nội sẽ còn tăng cao hơn.
Dưới góc độ ổn định kinh tế vĩ mô, việc quản lý chặt CPI là rất cần thiết.
Theo các chuyên gia kinh tế, một số biện pháp kiềm chế lạm phát như cần làm tốt là bảo đảm lưu thông.
Sẵn sàng hỗ trợ nhà sản xuất để họ có thể đến thẳng người tiêu dùng, tức là giảm tối đa tình trạng hàng hóa phải qua nhiều nấc trung gian.
Hoạt động bán hàng bình ổn giá dịp cuối năm cần được tổ chức có thực chất. Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.